Thông tin thêm về vụ việc ba cháu bé học tại lớp mầm non tư thục ở huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đã bị bỏng do cô giáo dùng cồn đốt để dạy trẻ cách dập lửa.
Hiện cả ba cháu vẫn đang trong tình trạng bỏng rất nặng và có nguy cơ bỏng hô hấp.
Cả ba cháu đều bị bỏng nặng, diện rộng tới 50 60 cơ thể, đang phải thở oxy.
Cháu lớn nhất mới 5 tuổi, hai cháu còn lại một cháu 3 tuổi và một cháu 2 tuổi.
Các bác sĩ Bệnh viện Bỏng Quốc gia đang rất nỗ lực, tích cực điều trị để giữ lại tính mạng cho các cháu. Chúng tôi cũng đã xử lý truyền dịch chống sốc cho bệnh nhân, sử dụng thuốc an thần giảm đau.
Tại chỗ thì cũng đã được xử lý vết thương thay băng kỳ đầu và đến thời điểm bây giờ thì các cháu cũng đang trong tình trạng sốc. Tai nạn xảy ra lúc cô giáo mầm non dùng cồn đổ vào mâm làm giáo cụ, rồi châm lửa để dạy trẻ cách dập lửa.
Nhưng đúng lúc đó không may gió thổi, tạt cồn đang cháy vào ba.
Trong số 25 trẻ đang đứng xung quanh.
Dù được đưa đi cấp cứu ngay, nhưng do diện bỏng rộng nên cả ba cháu đều có nguy cơ ảnh hưởng đến hô hấp, tuần hoàn và chức năng thận.
Thì thường bệnh nhân có thể kèm theo với bỏng hô hấp, vì bệnh nhân có thể hít các cái hơi nóng hoặc là hít cả lửa vào trong vùng hầu họng và đường thở và có thể gây ra tình trạng bỏng hô hấp kèm theo. Hiện các cháu vẫn đang được hồi sức tích cực, theo dõi sát các chỉ số.
Vì rất nặng nên sẽ còn phải điều trị phức tạp, kéo dài.
Nếu may mắn qua được cơn nguy, các bác sĩ còn đang lo ngại các cháu phải đối diện với nguy cơ bỏng hô hấp.